Thưa quý vị và các bạn, tác phẩm Một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ra mắt bạn đọc vào ngày 9 tháng 2 năm 2022 được dư luận xã hội bày tỏ sự hưởng ứng sâu sắc.
Tác phẩm tập hợp 29 bài viết được tác giả phân tích, tổng kết thực tiễn, phát triển, hoàn thiện lý luận về chủ nghĩa xã hội.
Và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam, cũng như những quan điểm tư tưởng chỉ đạo trên nhiều lĩnh vực quan trọng của đời sống xã hội.
Như kinh tế, chính trị, văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh, đối ngoại, đồng thời vận dụng vào thực tiễn xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Đã trở thành nguồn tài liệu quý có giá trị tham khảo đặc biệt.
Theo giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo, chuyên gia cao cấp, nguyên ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương.
Tác phẩm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là một quyển sách quý không chỉ đối với giới lý luận và giới tri thức khoa học.
Mà còn đối với nhân dân ta, nhất là đối với đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Tác phẩm góp phần to lớn vào công tác tư tưởng lý luận của Đảng, định hướng nghiên cứu của nền khoa học xã hội ở nước ta.
Nhất là trong việc củng cố niềm tin khoa học, kiên định lý tưởng, mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Chủ động đấu tranh phản bác những luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch, chống chủ nghĩa xã hội, chống phá Đảng.
Tôi muốn nói thêm một ý nữa là Tổng Bí thư của chúng ta đã đề xuất được những luận điểm rất là sáng giá về văn hóa và con người, về phát triển bền vững, về các lý luận về chính trị.

Trong đó có khẳng định phát triển kinh tế thị trường hiện đại, định hướng xã hội chủ nghĩa là một trong những phát kiến lý luận quan trọng của Đảng ta.
Như một mắt xích đột phá.
Hai là quan hệ giữa chấn hưng văn hóa để phát triển dân tộc, chấn hưng dân tộc để phát triển văn hóa.
Để xây dựng hệ giá trị quốc gia, hệ giá trị văn hóa, hệ giá trị con người Việt Nam hiện đại.
Theo đúng truyền thống và hiện đại của Việt Nam, dân tộc và thế giới.
Và một trong những điểm nhấn mạnh của tác phẩm này và của đồng chí Tổng Bí thư đó chính là vấn đề Đảng.
Đảng là đạo đức, là văn minh.
Theo tư tưởng Hồ Chí Minh thì phải xây dựng chỉnh đốn Đảng toàn diện và hệ thống.
Từ tư tưởng chính trị, đạo đức, tổ chức cán bộ và những tác phẩm mới nhất của Tổng Bí thư.
Đã đề cập đến vấn đề xây dựng văn hóa trong Đảng cầm quyền và xây dựng Đảng về văn hóa.
Làm cho hình tượng văn hóa của Đảng trở thành mẫu mực tiêu biểu cho văn hóa dân tộc Việt Nam trong thời đại Hồ Chí Minh.
Cái giá trị của cái tác phẩm này là với toàn dân, với toàn đảng.
Và như vừa rồi thầy Bảo nói.
Ý nghĩa quốc tế. Nhưng mà an dân là cái quan trọng.
Việc nhân nghĩa cốt ở yên dân thì khi chúng ta xác định được đường lối chúng ta đúng.
Xác định được con đường chúng ta đi là khẳng định.
Nó đã đem lại thành công thì nó đỡ muôn phần cho các đồng chí làm nhiệm vụ an ninh.
An ninh thì ngoài cái chuyện đánh địch, nhưng mà an dân là rất quan trọng.
Thì cái công trình này góp phần.
Cực kỳ quan trọng cho cái việc mà củng cố cái lòng tin, giá trị đối với cái lực lượng an ninh, đó là an dân.
Cho nên là cái lý luận này đấy, nó giúp cho chúng ta chống lại những cái thế lực xuyên tạc.
Nói xấu rồi là lung lạc cái ý chí, cái tinh thần của chúng ta đấy.
Nhưng về phía chúng ta thì đây chính là một cái bảo bối.
Một cái cơ sở lý luận căn cứ khoa học.
Để chúng ta củng cố lòng tin.
Với cái lòng tin đó thì chúng ta còn có thể vượt qua được rất nhiều khó khăn phức tạp.
Trên bình diện an ninh, giá trị cốt lõi về lý luận và thực tiễn trong tác phẩm của đồng chí Tổng Bí thư có nhiều vấn đề.
Nhưng cốt lõi nhất của tác phẩm đó là củng cố niềm tin đối với sự lãnh đạo của Đảng.
Xác định rõ mục tiêu, nội dung, biện pháp xây dựng chủ nghĩa xã hội, đổi mới đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Đó là cơ sở để xây dựng, củng cố niềm tin.
Xác định rõ mục tiêu, nội dung, biện pháp.
Tiến hành sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Phục vụ một cách thiết thực, đắc lực, hiệu quả của con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Cái độ sâu của cái tác phẩm này thì chúng ta công an nhân dân cần phải nghiên cứu.
Làm rõ những vấn đề chiến lược, chiến thuật và nghệ thuật bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Tôi cho rằng đấy là một vấn đề hết sức thận trọng.
Vì lý luận công an nhân dân của chúng ta đã có một phát triển rồi.
Nhất là trong thời kỳ cách mạng 4.0 này.
Nếu mà chúng ta không chú trọng tới những vấn đề chiến lược, chiến thuật và nghệ thuật.
Mà không làm rõ những vấn đề đó thì bảo vệ an ninh quốc gia của chúng ta.
Cũng như giữ gìn đảm bảo trật tự an toàn xã hội sẽ không có hiệu quả.
Theo các chuyên gia, tác phẩm Một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội.
Và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Là sự đúc kết lý luận, tổng kết thực tiễn, là định hướng hoạt động cho toàn Đảng, toàn dân.
Toàn quân trên con đường xây dựng chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam, trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Cuốn sách cung cấp những cơ sở lý luận rất quan trọng, là tiền đề để lực lượng công an nhân dân nhận thức.
Và quán triệt quan điểm của Đảng về công tác bảo đảm an ninh, trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại trong giai đoạn hiện nay và thời gian tiếp theo.